Kính chào quý vị khán giả, vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Ngày 16 tháng 12 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng truy tố ông Trần Hùng.
Chuyên viên chính Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương.
Cùng 35 bị can khác vì liên quan đến vụ sách giáo khoa giả.
Trong vụ án này, ông Trần Hùng bị truy tố nhận hối lộ.
Các bị can khác bị truy tố các tội sản xuất buôn bán hàng giả, sản xuất hàng giả.
Buôn bán hàng giả, môi giới hối lộ và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Từ đầu năm 2021 đến tháng 6 năm 2021, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát.
Cùng nhiều đồng phạm đã tổ chức sản xuất và thực tế nhập kho tổng số gần 9,5 triệu quyển sách giáo khoa giả.
Các loại của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam và các nhà xuất bản khác với tổng trị giá sách theo bìa là 260 tỷ đồng.
Đồng thời tổ chức tiêu thụ tổng số 6,3 triệu quyển sách giả, tổng giá trị sách theo giá bìa là 164 tỷ đồng.
Với tổng trị giá theo hóa đơn bán lẻ sau khi trừ chiết khấu là 73 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính với tổng số tiền thực tế là 30 tỷ đồng.
Quá trình tiến hành giải quyết vụ việc vi phạm xảy ra tại công ty Phú Hưng Phát.
Lợi dụng chức vụ là tổ trưởng tổ công tác 304 thuộc Tổng cục Quản lý thị trường.
Có quyền tham gia phối hợp với các cơ quan chức năng thực hiện công tác kiểm tra.
Trần Hùng đã nhận 300 triệu đồng của Cao Thị Minh Thuận để xử lý nhẹ vụ buôn sách lậu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Cao Thị Thu Hà.
Sinh năm 1990, trú tại xã Diễn Hoa, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm 2022 đến nay, đối tượng Cao Thị Thu Hà đã thực.
Bốn vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản của các bị hại với số tiền là hơn 4,3 tỷ đồng.
Để tạo lòng tin cho các nạn nhân, đối tượng Hà đã tự xưng mình quen biết lãnh đạo Ngân hàng Chính sách Xã hội Nghệ An.
Có thể xin cho người thân vào làm việc.
Với vỏ bọc trên, Cao Thị Thu Hà đã lừa đảo và chiếm đoạt hơn 850 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn huyện Nghĩa Đàn.
Ngoài ra, Cao Thị Thu Hà còn thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ba bị hại trên địa bàn huyện Diễn Châu và Nghĩa Đàn.
Với số tiền là 3 tỷ 470 triệu đồng bằng hình thức lừa mua xe ô tô giá rẻ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Dương Văn Biển sinh năm 1987, trú tại tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố để điều tra làm rõ.
Theo kết quả điều tra, khoảng đầu tháng 8 năm 2022, biết một gia đình người dân trú tại huyện Châu Thành của tỉnh Hậu Giang.
Có con sang Campuchia làm thuê nhưng không được trả lương, thường xuyên bị đánh đập.
Nếu muốn về nước thì phải mang 150 triệu đồng sang chuộc.
Biển đã đưa ra thông tin gian dối là có thể giúp đưa con ông này về Việt Nam trong vòng một tuần với chi phí là 95 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền, đối tượng đã tiêu xài hết và qua xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành.
Còn phát hiện Dương Văn Biển bị Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành tuyên phạt 1 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2022, trong thời gian được hoãn chấp hành án thì đối tượng tiếp tục thực hiện các hành vi lừa đảo.
Trong 2 ngày vừa qua, Công an tỉnh Quảng Bình liên tiếp phát hiện, xử lý các vụ khai thác vận chuyển trái phép khoáng sản trên sông.
Vào ngày 15 tháng 12 năm 2022, trên tuyến sông Đại Giang.
Thuộc địa phận xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an huyện Quảng Ninh tiến hành kiểm tra hành chính người và phương tiện.
Đối với tàu do Lê Văn Chiến, sinh năm 1985, trú tại Lương Ninh, huyện Quảng Ninh điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên tàu chở 30 mét khối sỏi lòng sông.
Trước đó vào ngày 14 tháng 12, công an huyện Quảng Ninh tiến hành tuần tra kiểm soát hoạt động vận chuyển khoáng sản.
Trên tuyến sông Nhật Lệ Long Đại và đã phát hiện một tàu thuyền sắt không có số đăng ký do Võ Văn Lịch.
Sinh năm 1967, trú tại thị trấn Quán Hầu, huyện Quảng Ninh điều khiển, đang vận chuyển 25 mét khối sỏi lòng sông.
Cùng thời điểm, công an huyện Quảng Ninh đã phát hiện thuyền sắt mang số đăng ký QB 1809H vận chuyển hơn 40 mét khối cát.
Thuyền sắt vận chuyển trái phép số cát trên do Lê Quang Đông, sinh năm 1963, trú tại xã Trường Xuân, huyện Quảng Ninh điều khiển.
Các vụ việc đang được cơ quan công an lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Thời điểm kiểm tra, cả ba lái thuyền đều không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến phương tiện.
Giấy chứng nhận lái thuyền cũng như hóa đơn chứng từ chứng minh số hàng hóa đang vận chuyển trên thuyền.
Các vụ việc đang được cơ quan công an lập hồ sơ xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, chỉ còn khoảng một tháng nữa thì sẽ đến Tết Nguyên đán năm 2024.
Lợi dụng thời điểm này thì không ít gian thương đang tìm cách để kinh doanh buôn bán.
Tiêu thụ thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ để bán cho người tiêu dùng.
Liên tiếp các vụ việc hàng hóa không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Điều này cho thấy nỗi lo về an toàn thực phẩm cuối năm vẫn luôn hiện hữu.
Đòi hỏi công tác phát hiện, đấu tranh của lực lượng chức năng cần phải triển khai mạnh mẽ hơn nữa.
Những sản phẩm ức vịt hun khói được nhiều người ưa chuộng.
Giá ngoài thị trường cũng giao động từ 200 đến 300 nghìn trên 1 kg.
Nhưng tại kho hàng đông lạnh này, thời điểm cơ quan chức năng tiến hành kiểm tra.
Đã xác định.
Những sản phẩm này không có nguồn gốc xuất xứ và chưa được cơ quan chức năng nào của Việt Nam kiểm định. Nhập ở bên nước ngoài về thì cũng nhiều mặt hàng.
Nhập khẩu nhưng mà ví dụ như sau khi thông quan hoặc là sau khi đi đường tiểu ngạch, có những mặt hàng là chưa xuất trình được nguồn gốc xuất xứ thì khi mà vào Việt Nam nó sẽ không được pháp luật Việt Nam chấp nhận. Nhưng mà nhà em dùng thường xuyên mấy năm nay về các mặt hàng đông lạnh này thì cũng không thấy ảnh hưởng gì ạ. Nên là anh khẳng định là nó không làm sao? Dạ vâng. Còn đây là gần 2 tấn nội tạng động vật gồm nầm lợn và trứng non đông lạnh.
Được đội 5 phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Tạm giữ khi trên đường đi tiêu thụ.
Chạy từ trên Thanh Trì chạy xuống đây là chỗ Xuân La.
Em thấy là nó rất là mất an toàn về thực phẩm.
Vì cái này em cũng không biết là nó là cái hàng thịt làm lợn.
em chỉ biết là hàng đông lạnh
Người ta bảo hàng đông lạnh thì em.
Khi mà họ bê lên thì.
Em sờ thì thấy nó lạnh thì thế em để cho anh em nó tự bốc tự xếp.
Trải qua nhiều ngày trinh sát mật phục thì để theo dõi đối tượng.
Đối tượng hoạt động rất là tinh vi và thường xuyên thay đổi biển số xe.
Quy luật hoạt động, thời gian hoạt động để vận chuyển đưa hàng hóa về thành phố Hà Nội để tiêu thụ.
Anh em cũng mất rất nhiều thời gian và cái thời gian cũng như là công sức để nắm bắt quy luật hoạt động.
Giao nhận hàng hóa.
Trước nhu cầu tiêu dùng thực phẩm tăng cao vào dịp cuối năm.
Lực lượng công an các đơn vị địa phương cũng tăng cường công tác nắm địa bàn.
Phát hiện bắt giữ các loại hàng hóa không đảm bảo.
Tất cả nhằm hạn chế những sản phẩm không an toàn đưa ra thị trường.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường trên toàn quốc đã nhận diện các cái hành vi vi phạm.
Và đã thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để làm sao hạn chế, phòng ngừa, đấu tranh xử lý.
Và hạn chế mức thấp nhất các cái vi phạm xảy ra.
Bên cạnh đó thì lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cũng quyết tâm.
Điều tra xử lý hình sự các đối tượng để nhằm răn đe, hạn chế mức thấp nhất.
Các cái hành vi vi phạm xảy ra mang tính răn đe.
Công tác chống thực phẩm bẩn chưa bao giờ hết nóng.
Song thực tế cho thấy, để hạn chế và từng bước đẩy lùi được nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngoài sự vào cuộc của cơ quan chức năng, mỗi người sản xuất kinh doanh cần phải nâng cao ý thức.
Bên cạnh đó, mỗi người dân cũng cần kiên quyết nói không với thực phẩm bẩn.
Có ý thức đấu tranh, dũng cảm tố giác các cơ sở sản xuất kinh doanh vi phạm về an toàn thực phẩm.
Thưa quý vị, Bộ Chính trị, Ban Bí thư thi hành kỷ luật nguyên Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai.
Nguyên lãnh đạo một số sở ngành của tỉnh Đồng Nai và tỉnh Thanh Hóa.
Vào ngày 16 tháng 12 năm 2022 tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã chủ trì họp Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Để xem xét thi hành kỷ luật các ông bà Trần Đình Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai; Bồ Ngọc Thu, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Đồng Nai.
Phan Huy Anh Vũ, tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Y tế.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Phạm Thị Hằng, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, nguyên tỉnh ủy viên.
Nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thanh Hóa.
Đinh Cẩm Vân, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Bá Hùng, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Như Xuân.
Nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa.
Nguyễn Văn Trịnh, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư nhận thấy.
Các ông bà Trần Đình Thành, Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ, Phạm Thị Hằng.
Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, gây bức xúc trong xã hội, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng.
Và cơ quan quản lý nhà nước. Căn cứ nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm.
Theo quy định của Đảng về kỷ luật đảng viên vi phạm, Bộ Chính trị quyết định báo cáo Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Trần Đình Thành, Ban Bí thư.
Quyết định thi hành kỷ luật khai trừ Đảng đối với các ông bà Đinh Quốc Thái, Bồ Ngọc Thu, Phan Huy Anh Vũ.
Phạm Thị Hằng, Đinh Cẩm Vân, Nguyễn Bá Hùng, Nguyễn Văn Trịnh. Đề nghị các cơ quan chức năng kỷ luật.
Về hành chính đối với các cá nhân trên đồng bộ, kịp thời với kỷ luật Đảng.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác, với hai tội danh là giết người và cướp tài sản.
Đối tượng Đinh Văn Còn, 30 tuổi, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt tổng cộng 23 năm tù.
Nạn nhân trong vụ án là chị Đặng Thị Trúc Phương, 22 tuổi, là người yêu của bị cáo.
Theo cáo trạng, Còn và Phương có quan hệ tình cảm với nhau.
Vào tối ngày 16 tháng 10 năm 2021 tại bãi biển thuộc tổ 2 ấp Bãi Vòng, xã Hàm Ninh, thành phố Phú Quốc.
Giữa hai người xảy ra mâu thuẫn cho nên Còn đã dùng tay bóp cổ và đè đầu Phương úp mặt xuống nước biển.
Và cát làm cho nạn nhân tử vong.
Sau đó Còn đã đem thi thể của nạn.
Nhân vứt xuống mương nước rồi quay lại hiện trường lấy túi xách, điện thoại của nạn nhân đem về nhà cất giấu.
Sang đến tối ngày hôm sau, do lo sợ thi thể của nạn nhân nổi lên trên cho nên Còn đã lấy một bao ni lông chứa cát.
Đè lên phần lưng của Phương.
Một tuần sau, người dân phát hiện tử thi của nạn nhân nổi lên trên mương nước cho nên trình báo với chính quyền địa phương.
Ngay sau đó, biết công an đã phát hiện mình là hung thủ cho nên Còn đã ra đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Năm tù về tội giết người, 3 năm tù về tội cướp tài sản, đồng thời ghi nhận số tiền mà bị cáo bồi thường cho gia đình bị hại là 300 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án đình đám lừa bán khu đất vàng số 4, số 6 Hồ Tùng Mậu ở quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Sáng nay, ngày 16 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao ở thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất xét xử và tuyên y án chung thân đối với Trương Vui.
Khép lại vụ án kéo dài tới 9 năm với nhiều diễn biến phức tạp, thu hút sự quan tâm.
Của dư luận. Hội đồng xét xử cấp phúc thẩm đã bác đơn kháng cáo của bị cáo, tuyên y án sơ thẩm phạt tù chung thân đối với bị cáo Trương Vui.
Vì hai tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị cáo khác cũng bị giữ nguyên hình phạt từ 3 đến 10 năm tù vì tội làm trái quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng.
Với tình tiết mới gây chấn động dư luận 2 ngày qua là việc bị cáo Dính Trương Vui thay đổi lời khai.
Theo đó, bị cáo Trương Vui khẳng định hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa hai doanh nghiệp UPSIM và Tradeco là hợp đồng giả.
Nhằm che giấu cho việc Trương Vui vay mượn tiền cá nhân của bà Loan, chủ tịch công ty Tradeco.
Tuy nhiên, tình tiết này đã bị tòa bác bỏ, tuyên y án như bản án sơ thẩm vào tháng 7 năm 2020.
Ngày 16 tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã tuyên án 20 năm tù đối với Nguyễn Thị Tốt, sinh năm 1959.
Ngụ tại phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh và 15 năm tù đối với Võ Phi Hùng, sinh năm 1976, ngụ tại phường 3, thành phố Cao Lãnh.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ năm 2014 đến tháng 9 năm 2022, bà Tốt đã lừa bán nền nhà không có thật.
Trên địa bàn thành phố Cao Lãnh cho 18 bị hại, chiếm đoạt số tiền gần 22 tỷ đồng.
Trong đó Võ Phi Hùng biết rõ Nguyễn Thị Tốt không có đất nền nhà thật để bán cho các bị hại nhưng vẫn đồng ý giúp sức.
Tạo điều kiện cho bà Tốt thực hiện hoàn thành tội phạm, chiếm đoạt của ba bị hại từ năm 2017 đến năm hai nghìn mười bảy.
Với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng, trong đó Hùng hướng lợi số tiền trên 600 triệu đồng.
Thưa quý vị, tại các bệnh viện, cơ sở y tế ở thành phố Hồ Chí Minh thời gian qua đã phát sinh những vụ việc phức tạp gây mất an ninh trật tự.
Các hành vi vi phạm pháp luật tại các cơ sở khám chữa bệnh cũng có chiều hướng gia tăng và tính chất ngày càng nghiêm trọng hơn.
Đây là nội dung được các đại biểu bàn luận tại hội thảo khoa học chủ đề tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở y tế trên địa bàn tp Hcm.
Do Công an tp Hcm phối hợp với Sở Y tế tổ chức vào sáng nay.
Tại hội thảo, lãnh đạo Sở Y tế tp Hcm đã trình bày tham luận về giải pháp nâng cao nhận thức cho cán bộ nhân viên y tế.
Góp phần đảm bảo an ninh trực tự ở các cơ sở y tế trên địa bàn.
Ngoài ra các bệnh viện như Đại học Y Dược Tp Hcm, Ung Bướu, Chợ Rẫy, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Bệnh viện Nguyễn Tri Phương, Trung tâm cấp cứu 115, Viện Tim Tp Hcm đã trình bày tham luận các vấn đề về kinh nghiệm.
Trong xây dựng môi trường làm việc an ninh an toàn ở bệnh viện, vấn đề quản lý người thăm nuôi bệnh nhân.
Thực trạng và giải pháp đối với hoạt động sử dụng, quản lý dịch vụ xe cứu thương vận chuyển bệnh nhân.
Nguyên nhân giải pháp phòng ngừa việc hành hung nhân viên y tế.
Bên cạnh đó, công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh đã trình bày tham luận các nội dung.
Như nhận diện các phương thức thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng liên quan đến an ninh trật tự ở cơ sở y tế.
Công tác phối hợp đảm bảo an ninh trật tự, thực trạng và giải pháp ngăn chặn lấn chiếm lòng lề đường.
Còn khám bệnh trước cổng cơ sở y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh là nơi tập trung các bệnh viện, cơ sở y tế hàng đầu của cả nước nhằm phục vụ đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân.
Với 13 bệnh viện trực thuộc trung ương và các bộ ngành, 32 bệnh viện đa khoa chuyên khoa cấp thành phố.
Chín bệnh viện đa khoa tuyến quận huyện và thành phố Thủ Đức, 58 bệnh viện tư nhân, 6.300 phòng khám chuyên khoa đa khoa.
Và 5 trung tâm chuyên ngành y tế dự phòng.
Vì vậy, trong thời gian tới, hai đơn vị cần tiếp tục duy trì việc trao đổi thông tin.
Phối hợp xử lý các cơ sở thẩm mỹ trái phép, các cơ sở có bác sĩ nước ngoài không đủ điều kiện.
Để đảm bảo sự an toàn sức khỏe cho người dân, khắc phục những tồn tại hạn chế.
Nhằm đem lại môi trường khám chữa bệnh an toàn cho người dân và bác sĩ, nhân viên y tế.
Việc sử dụng căn cước công dân gắn chip đã dần trở nên phổ biến nhằm giảm bớt được thủ tục và nguy cơ giả mạo.
Ngày 16 tháng 12 tại thành phố Hồ Chí Minh, công ty hệ thống thông tin FPT và CACCS đã chính thức ký kết thỏa thuận hợp tác.
Chiến lược cung cấp giải pháp định danh khách hàng điện tử eKYC và giải pháp chống giả mạo xác thực số FPT ID Check.
FPT IS sẽ cung cấp giải pháp xác thực thẻ căn cước công dân gắn chip FPT ID Check cho GACCS.
Trong đó, FPT ID Check là sự kết hợp giữa dịch vụ xác thực thẻ căn cước công dân gắn chip và công nghệ AI.
Chống giả mạo xác thực đạt tiêu chuẩn quốc tế, được phát triển trên nền tảng ứng dụng xác thực thẻ căn cước công dân gắn chip của Bộ Công an.
Quy trình xác thực được kết nối với thông tin người dùng từ cơ sở dữ liệu thông tin quốc gia.
Giúp định danh xác minh danh tính khách hàng với độ chính xác tuyệt đối.
Và tháo gỡ toàn diện những rủi ro và giả mạo xác thực trong giao dịch.
Qua đó giúp phát hiện và ngăn chặn từ sớm các phương thức gian lận định danh.
Từ đó tiết kiệm lượng lớn chi phí nhân sự và thời gian xử lý giao dịch.
Tăng khả năng tự động hóa và sức cạnh tranh cho các doanh nghiệp trong nhiều lĩnh vực kinh tế.
Hiện công nghệ này đang được tích hợp thử nghiệm giải pháp.
Cho một số tổ chức tài chính ngân hàng lớn tại Việt Nam.
Đây cũng là giải pháp phù hợp với định hướng của Bộ Công an.
Trong việc triển khai các nhóm tiện ích phát triển kinh tế xã hội của đề án 06.
Thưa quý vị, trả tiền thật để mua hàng giả, đây là thực trạng vẫn đang diễn ra hàng ngày.
Trong thời gian vừa qua, khiến cho không ít người tiêu dùng ngán ngẩm khi gặp phải tình cảnh này.
Đặc biệt là trong thời điểm Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 cũng đã đến gần.
Các vi phạm trong lĩnh vực này có xu hướng gia tăng khi mà nhu cầu mua sắm của người dân tăng cao.
Theo đó, 10 tháng năm 2022, lực lượng chức năng cả nước phát hiện xử lý gần 100.000 vụ việc vi phạm.
Trong đó có 12.275 vụ buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu, 82.678 vụ gian lận thương mại.
Gian lận thuế, 1.866 vụ hàng giả vi phạm sở hữu trí tuệ. Dự báo tình trạng buôn lậu.
Gian lận thương mại, hàng gian, hàng giả từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023 có chiều hướng gia tăng.
Đáng chú ý, trong thời gian gần đây, sản phẩm điện tử có giá trị cao bị làm giả, làm nhái đang trở nên phổ biến.
Thấy giá cả của sản phẩm này so với giá trong siêu thị rất là rẻ, nhưng mà sau khi sử dụng thì lại thấy chất lượng không có như quảng cáo, sử dụng rất là chán.
Có tìm hiểu với lại kiểm tra lại thì mới biết là mình mua nhầm phải hàng giả.
Hiện các sản phẩm hàng giả, hàng nhái trên thị trường đều được làm một cách rất tinh vi.
Thông thường người tiêu dùng rất khó có thể phân biệt được đâu là thật, đâu là giả.
Để rồi trả tiền thật để mua hàng giả, không ít người tiêu dùng ngán ngẩm khi gặp phải tình cảnh này.
Sử dụng sản phẩm thì mình thấy cái sản phẩm này thực sự là không có tốt.
Giống như những gì mà người bán đã.
Tư vấn thì và mình đã tìm hiểu lên website mình tìm hiểu.
Thì mình nhận thấy rằng là không giống với những cái sản phẩm chính hãng mà sản phẩm các doanh nghiệp đã sản xuất ra.
Sau khi về xem cái logo sản phẩm mà mình đã mua.
Thì mình nhận thấy cái logo là người ta đã làm lệch, sai lệch đi một chút xíu.
Để cho người mua sản phẩm không hề nhận biết được cái sản phẩm đó là hàng giả, hàng kém chất lượng luôn đấy.
Với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ.
Việc người tiêu dùng mua sắm trên không gian mạng đang có sự tăng trưởng bùng nổ.
Thông qua các trang thương mại điện tử và mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok.
Để bán hàng mọi lúc mọi nơi.
Đây cũng là cơ hội cho những sản phẩm hàng giả, hàng nhái.
Được các đối tượng đưa lên không gian mạng để bán cho những người có nhu cầu.
Cùng với đó, việc giao hàng, vận chuyển hàng hóa và giao dịch thông qua ngân hàng hoặc bên thứ ba.
Khiến việc quản lý lĩnh vực này của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn.
Tình hình thị trường sau một cái thời gian năm 2021 dịch bệnh.
Thì tình hình vi phạm về hàng nhập lậu, hàng giả, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Và các hành vi vi phạm khác thì có giảm.
Tuy nhiên là sau dịch bắt đầu từ 2022 thì có chiều hướng tăng lên.
Và đặc biệt là trong những tháng cuối năm thì tình hình này nó còn tăng lên hơn nữa.
Do nhu cầu thị trường nó tăng lên.
tôi nghĩ thì từ đây tới cuối năm thì cái nhu cầu tiêu dùng tăng lên

Thì cũng giống như mọi năm, cái quy luật thì khi nhu cầu tăng lên.
Thì ngoài cái việc mà hàng chính hãng, hàng sản xuất có đăng ký.
Có công bố chất lượng thì hàng giả, hàng nhập lậu cũng sẽ tăng lên.
Và chúng tôi sẽ quyết tâm là sẽ kiểm tra để xử lý kiên quyết.
Mặc dù thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc kinh doanh.
Hàng hóa giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng thế giới và trong nước.
Nhưng tình trạng vi phạm này vẫn diễn biến phức tạp.
Thiết nghĩ trong thời gian tới, các cơ quan chức năng.
Cần có những chế tài nghiêm khắc và mạnh mẽ hơn.
Để răng đe những đối tượng trục lợi bất chính này.
Để bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng.